Chào mừng quý vị đến với chương trình.
Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, tháng 11 năm 2015, Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng Bộ Nội vụ.
Đã ban hành các thông tư số 21 và 22 quy định mã số, tiêu chuẩn chức danh.
Nghề nghiệp giáo viên công lập.
Căn cứ theo thông tư này, việc phân loại giáo viên thành từng hạng.
Ngoài bằng cấp chuyên môn, nghiệp vụ sư phạm thì phải có các chứng chỉ.
Kèm theo về tin học, ngoại ngữ.
Bên cạnh đó thì một số địa phương cũng đã ra quy định phải có hai loại chứng chỉ này.
Thì giáo viên hợp đồng mới được thi công chức, viên chức.
Sức ép này đã khiến cho không ít giáo viên rơi vào cảnh cuống cuồng đi học.
Nhưng với nhiều người, thời gian, tiền bạc, tâm trí và cả trình độ khó mà có thể.
Học cho đạt và cả những cuộc chạy đua để kiếm cho được tấm chứng chỉ.
Những chiêu trò mờ ám của các cơ sở liên kết đào tạo ngoài nhà trường.
Đã tạo nên một thực tế khá lộn xộn trong việc công nhận chuẩn ngoại ngữ.
Đến 12 triệu đồng một chứng chỉ, đó là mức giá mà nhiều trung tâm đưa ra.
Với người đang có nhu cầu.
Có lẽ chưa bao giờ chứng chỉ tin học và tiếng Anh lại có giá cao như vậy.
Đây được xem là tấm vé để đạt được yêu cầu đề ra của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời đủ điều kiện để có một suất trong cuộc thi công chức tới đây.
Để hiểu hơn về cách làm sao có được một chứng chỉ như thế.
Nhóm phóng viên đã đi thực tế trong vai học viên đến theo học.
Buổi tối, tại một nhà văn hóa thôn Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Lớp học lấy chứng chỉ tiếng Anh được diễn ra.

Cái cách làm bài thôi ạ. Chứ có các chị ở bàn 1 cũng.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Thì hôm nay mới là buổi thứ hai. Hôm nay em gọi điện cho chị Thanh, chị Thanh bảo là ngày mai đến đăng ký. Vâng. Tất cả mọi người đều không hiểu gì như chị kia, gọi là tập chép thôi. Học cái kiểu này đều như. Bây giờ có cái
Có cầu thì ắt có cung.
Đây chính là cơ hội để không ít trung tâm mạo danh liên kết đào tạo và thu tiền.
Rồi tổ chức học và thi chứng chỉ ngoại ngữ.
Giáo viên cứ đổ xô đi học mà không hề biết chứng chỉ của trung tâm này.
Có được Bộ Giáo dục và Đào tạo công nhận hay không.
Còn các cơ sở đào tạo, đặc biệt là các trung tâm ngoại ngữ.
Đang tung ra đủ chiều quảng cáo để thu hút người dự thi.
Với những lời cam kết như bao đậu 100%.
Nếu không đậu, trả lại học phí và lệ phí thi.
Đây là một nhóm các giáo sinh, giáo viên hợp đồng.
Và cả những giáo viên đã có biên chế nhà nước.
Họ đến từ nhiều nơi khác nhau.
Từ ngoại thành Hà Nội cho đến các tỉnh lân cận.
Như Vĩnh Phúc.
Và đều có một điểm chung là cần chứng chỉ ngoại ngữ.
Tin học để đủ điều kiện.
Thi công chức hoặc nâng ngạch lương.
Theo quy định.
Hôm người ta hẹn bọn em lên lấy bằng.
Thì người ta bảo là trường đại học sư phạm.
Đang bị thanh tra.
Thì họ lại không cấp bằng lại cho mình nữa.
Thì người ta họ hẹn bọn em.
Thì hôm khác mà họ hẹn hai.
mà mỗi em trở thi
Rồi mà bọn em chưa được thi. Họ nói rằng là trường Đại học Sư phạm bị thanh tra cho nên phải thi lại hả em?
Vâng, thanh tra thì người ta không cấp lại bằng cho mình.
Nên là bây giờ người ta sẽ chuyển.
Bọn em thi ngang ngày khác.
Nhưng mà sẽ là của trường Đại học Ngoại ngữ cấp.
Cái hôm gần đây nhất này.
Thì bọn em mới quay lại trung tâm.
Để hỏi rõ.
Như thế nào thì họ không trả lời bọn em.
Theo các học viên.
Thì khi tìm đến công ty cổ phần giáo dục.
Đào tạo trực tuyến Learning.
Để đăng ký học và thi lấy chứng chỉ.
Tin học và tiếng Anh.
Họ được nhân viên công ty hướng dẫn đóng số tiền.
Từ 6 đến 12 triệu đồng.
Tùy vào các loại chứng chỉ khác nhau.
Sự dễ dàng và lời hứa thi là đỗ.
Đã khiến nhiều người tìm đến.
Với cơ sở thi cấp chứng chỉ này.
Cái chứng chỉ tin thực lòng là.
Em rất là muốn tìm một chỗ uy tín để thi.
Ví dụ như là đại loại.
Một trường đại học nào tổ chức chẳng hạn.
Nhưng mà cái việc mà tìm.
Thì là rất là khó, em đã tìm và không thấy.
Và đành phải đi thi vào những trung tâm này.
Sau khi gom hồ sơ và thu tiền.
Công ty Slearning đã liên tục hẹn với học viên.
nhưng không tổ chức thi.
Cũng không có những giải thích thỏa đáng.
Bên cạnh đó.
Học viên còn phát hiện.
Thấy nhiều lỗi chính tả.
Trên các tấm chứng chỉ trước đó.
Chữ ký hoàn toàn không đứng vào cái dập.
Cái dấu dấu.
Thì nó không phải là giấu.
Mà nó là in hoàn toàn.
Cái dấu cũng là in.
Và chữ nó không dập.
Nhìn rất là nhìn rất giả.
Một số hiệu cũng rất là mờ.
Và một số chứng chỉ còn đánh máy.
Bên trên còn sai.
Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nhiều lần rồi.
Nhưng mà không thi được.
Thay đổi địa điểm.
thay đổi địa điểm
Từ trường Đại học Ngoại ngữ.
Rồi lại về Nguyễn Ngọc Vũ.
Là cái trường.
Mất bằng chứng gì đó đó.
Trường dạy nghề gì đó.
Nhưng mà lại không tổ chức thi.
Và sau đó bọn em lại quay lại.
Về Nguyễn Thị Định.
Bọn em đòi tiền.
Lúc đấy là chị giám đốc.
Gọi điện là.
Mới đầu chị bảo là.
Chị ở bên Phú Thọ.
Sau lại đổi địa chỉ.
Ở trên Tuyên Quang.
Sau cuối cùng là.
Bọn em phải làm phiền.
Đến các chú ở.
Ở bên công an phường Trung Hòa.
Theo thông tin phóng viên có được.
Công ty cổ phần giáo dục đào tạo trực tuyến.
Số 19 Nguyễn Thị Định.
Phường Trung Hòa.
Không có chức năng cấp chứng chỉ ngoại ngữ.
Theo khung năng lực tiếng Anh 6 bậc.
Nhưng vẫn tích cực tuyển sinh.
Ở khắp các vùng ven Hà Nội.
Doanh nghiệp này về các địa phương.
Xin được dấu của địa phương.
Và mang đi khắp các trường.
Mời gọi giáo viên học.
Và thi lấy chứng chỉ ngoại ngữ.
Để được nâng bậc.
Em thấy là.
Em thấy là.
Có rất nhiều bất cập trong cái vấn đề này.
Thứ nhất là nếu mà mình thi.
Mình thi theo năng lực thì không sao.
Nhưng thi mà.
Khi mà lập ra những cái chứng chỉ như thế này.
Thì sẽ có rất là nhiều trung tâm mọc lên.
Để thu tiền mọi người.
Ngay cả trong các trường đại học cũng thế.
Em là giáo viên dạy hóa.
Vâng, giáo viên dạy hóa của trường cấp 2.
Em nghĩ là.
Em nghĩ là bộ nên xem xét lại.
Bọn em là phải thi tất cả là.
Hai chứng chỉ.
Chứng chỉ tiếng Anh và chứng chỉ tin học.
Sau khi có hai chứng chỉ thì mới được phép.
Nộp hồ sơ để thi viên chức công chức.
Và sau khi thi viên chức công chức.
Bọn em lại phải thi hai môn điều kiện.
Đó là tin học và tiếng Anh.
Vậy tại sao không cho chúng em thi luôn?
Mà lại phải cấp chứng chỉ làm gì?
Khi cho chúng em thi luôn.
Nếu mà chúng em đỗ.
Có thể cho chúng em thi chuyên môn, đúng không ạ?
Nhưng mà lại phải có chứng chỉ.
Để biết được chúng em đã có chứng chỉ.
Nếu mà đã có chứng chỉ.
Thì chúng em cần gì?
Chúng em phải thi tiếp làm gì?
Đấy là hai cái bất cập mà em muốn nói tới.
Với bản thân em thì có trình độ tiếng Anh.
Thì em mới thi được.
Ví dụ ở Đại học Hà Nội.
Hoặc là Đại học Sư phạm 1.
Hoặc là đại học ngoại ngữ chẳng hạn.
Nhưng ví dụ như là những người giáo viên.
Thì có những người trình độ tiếng Anh của.
Người ta rất là thấp.
Cái việc mà chị phải hiểu rằng thi theo chuẩn châu Âu.
Là cực kỳ khó.
Bản thân em đây thì học tiếng Anh rất là khá.
Nhưng mà đi thi ở Đại học Hà Nội.
Thì cũng để đủ để chứng chỉ thôi.
Chứ còn ví dụ như.
Mọi người ở đây em nghĩ rằng là nếu các chị học tầm 3 tháng.
Chưa thể thi được.
Trước đây em đã từng đi học ở trường em rồi.
Trường em cũng lừa bọn em.
Cũng không nói rõ ràng là bằng như thế nào.
Và đến bây giờ em lại thi ở đây nữa.
Em lại cũng bị lừa tiếp.
Em cảm thấy thật sự là rất là thấy rất là mệt đấy.
Bọn em cũng rất là cảm ơn trường.
Vì nhà trường đã tạo điều kiện cho bọn em.
Nhưng mà em cũng không nghĩ là cái bằng của chúng em cấp được cấp ra.
Bằng tin thì cấp ra là của trường.
Nhưng mà trong đó bộ quy định là phải do.
10 trường cấp phép và hay là của do viện cơ.
Thì bọn sẽ sử dụng được.
Còn đâu tiếng Anh thì bọn em chưa được cấp bằng.
Và nhà trường hiện tại là.
Bọn em đóng số tiền là hơn 3 triệu.
Và nhà trường đã nói bọn em là tin học.
À, tiếng Anh thì ai muốn thi thì lên trường đại học Ngoại ngữ.
Nhà trường sẽ liên hệ với trường đấy.
Để tổ chức thi cho bọn em.
Và mỗi người đóng thêm triệu hai.
Còn những bạn nào mà không muốn thi tiếng Anh nữa.
không muốn lấy bằng trường tiếng anh nữa
Thì nhà trường sẽ gửi lại 50.000.
Và trong khi đó bọn em mất công.
Mất thời gian, mất tiền bạc và không được cái gì hết.
Và đây không phải là những.
Sự việc cá biệt ở một vài đơn vị.
Mới đây nhất, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã công bố hàng loạt sai phạm nghiêm trọng.
Trong việc tổ chức ôn tập.
Thì đánh giá năng lực ngoại ngữ.
Được tổ chức tại trường Cao đẳng Công nghệ Bắc Hà.
Liên kết với trường Đại học Vinh.
Và Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Quy định nhằm chuẩn hóa trình độ tiếng Anh của giáo viên.
Công chức viên chức lại đang tạo thành những kẽ hở.
Để nhiều cá nhân.
Đơn vị trục lợi.
Thậm chí là việc tìm mua một chứng chỉ tiếng Anh.
Đang là con đường cuối cùng của nhiều sinh viên.
Để mong được tốt nghiệp.
Những chứng chỉ chuẩn hóa hóa ra lại không hề chuẩn.
Nữ tân cử nhân này.
Dù trình độ tiếng Anh hạn chế.
Nhưng trước yêu cầu phải có chứng chỉ tiếng Anh B1.
Mới được tốt nghiệp đại học.
Em đã bỏ ra một mức phí không hề nhỏ.
Cho các trung tâm luyện thi ngoại ngữ cấp tốc.
Và cam kết đảm bảo cấp chứng chỉ 100%.
Đang xuất hiện tràn lan trên mạng.
Nó hỗ trợ cho mình học rất là nhanh.
Và đến lúc mà nó cũng tổ chức thi.
Thì cái việc thi đề rất là sát.
Với cả những cái gì mà mình được học.
Nên là em thật sự lúc tại cái thời điểm đấy thì.
Em thấy là rất là có ích cho mình.
Và lúc thi thì.
Đi thi thì cũng rất là lo.
Nhưng mà khi mà vào thì.
Giám thị và những người trông thi.
Họ rất là tạo điều kiện để cho mình làm bài.
Với Đại học Bách khoa Hà Nội.
Nhà trường không chấp nhận những chứng chỉ.
Năng lực ngoại ngữ do các trung tâm khảo thí.
Bên ngoài cấp.
Sinh viên của trường buộc phải đạt chuẩn đầu ra tiếng Anh.
Qua kỳ sát hạch của trường.
Hoặc phải có chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế.
Đặt ra quy định riêng này.
Là bởi nhà trường chưa tin tưởng.
Và các chứng chỉ năng lực ngoại ngữ trong nước.
Thì có những em ở Hải Phòng.
Nhưng mà di chuyển đi rất xa để lấy cái chứng chỉ như vậy.
Người ta đặt vấn đề.
Là vậy thì cái tại sao lại phải như vậy?
Thậm chí có những em.
Là di chuyển từ miền Bắc vào miền Nam để lấy chứng chỉ.
Cùng với Đại học Bách khoa Hà Nội.
Còn nhiều trường đại học.
Cũng chỉ chấp.
Nhận chứng chỉ ở một số trung tâm đào tạo uy tín.
Chẳng hạn chứng chỉ của Đại học Ngoại ngữ.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Tuy nhiên, tiến sĩ Đỗ Tiến Minh.
Hiệu trưởng nhà trường.
Không lấy sự tín nhiệm đó là điều đáng vui mừng.
Bởi điều đó chỉ chứng tỏ sự có vấn đề.
Trong cả hệ thống đào tạo ngoại ngữ.
Trên cả nước hiện nay.
Rõ ràng là.
Trong cái hệ thống này.
Vẫn còn những cái mắt xích.
Nó chưa thực sự mạnh.
Nó khiến cho cả một cái chuỗi.

Trong cả cái hệ thống đó.
Sẽ tạo ra những cái ánh nhìn.
Chưa được thiện chí của xã hội.
Người ta cũng có thể sẽ.
Cảm thấy nghi ngờ.
Theo thầy Nguyễn Quốc Hùng.
Chứng chỉ tiếng Anh theo 6 bậc.
Của khung tham chiếu châu Âu.
Hoàn toàn đáng tin cậy về trình độ.
Chẳng hạn chứng chỉ B1.
Tương đương với mức điểm 4,5 IELTS.
Hoặc 450 TOEIC trở lên.
Tuy nhiên, tại sao xã hội lại tin tưởng?
Và chuộng các chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế.
Đó là bởi các kỳ thi quốc tế.
Đáp ứng được tính nghiêm túc.
Cái mà chúng ta chưa tạo được lòng tin.
Cho cái đào tạo 6 bậc này.
Là do các cái đơn vị đào tạo.
Chưa tạo ra được lòng tin thôi.
Thế thì một cái hết sức tự nhiên.
Là Bộ Giáo dục.
Nên có những khảo sát.
Một cách hết sức cụ thể.
Và vạch rõ rằng là cái gì.
Làm mất lòng tin.
Trước tình trạng này.
Và đặc biệt mới đây nhất.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã phát hiện những sai phạm.
Khi thanh tra việc ôn tập.
Thi đánh giá năng lực ngoại ngữ.
Được tổ chức tại trường Cao đẳng Công nghệ Bắc Hà.
Liên kết với trường Đại học Vinh.
Và một số đơn vị khác.
Ngay sau vụ việc này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có văn bản yêu cầu tạm dừng.
Về tổ chức cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ.
Ngoài nhà trường.
Và sẽ rà soát tổng thể 10 đơn vị.
Được Bộ giao cho chức năng này.
Việc tạm dừng để rà soát, chấn chỉnh được cho là hết sức cần thiết nhằm lấy lại niềm tin của xã hội.
Và một nền giáo dục thực chất.
Không chạy theo bằng cấp.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn và kính chào.